Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hà Nội, nạn trộm cắp xe máy có những diễn biến phức tạp.
Bên cạnh những thủ đoạn thường thấy như lợi dụng sự chủ quan sơ hở của các chủ phương tiện.
Thì gần đây các đối tượng trộm xe còn táo bạo, có hành vi trộm cắp ngay tại các điểm công cộng.
Điểm giữ xe có người trông coi.
Để ngăn chặn tình trạng này, lực lượng chức năng đã trực tiếp ra quân tuần tra, kiểm tra.
Nhắc nhở người dân nâng cao ý thức cảnh giác, bảo vệ tài sản của mình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại công an phường Khương Trung, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Đây là một trong những buổi ra quân hàng tuần của công an phường Khương Trung.
Trong chiến dịch ngăn chặn nạn trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Những khu vực như các shop quần áo, hàng nước giải khát, khu chợ buôn bán.
Là những nơi dễ xảy ra mất cắp tài sản.
Xe máy do sự thiếu cảnh giác của người dân, lực lượng chức năng đã thường xuyên cử cán bộ đi kiểm tra nhắc nhở.
Mất xe máy đây thì thực ra nói nó cũng nhiều trường hợp lắm.
Đôi khi nó là trong cái quá trình rủi ro hoặc hy hữu.
Đầu tiên là do cái tinh thần cảnh giác đó là cái vấn đề đầu tiên.
Thứ hai nữa là do càng ngày những cái thủ đoạn của các bên thành phần xấu.
Người ta càng tinh vi hơn nên là thực ra người dân cũng khó trong trường hợp đó.
Tôi thấy cái trường hợp mà nó mất xe là rất nhanh, rất nhanh và tinh vi.
Do là cũng là do người dân sơ hở là nhiều.
Các đối tượng trộm xe máy hay lợi dụng lúc sơ hở hoặc vào thời gian khi đêm tối.
Dùng kìm, van để cắt phá khóa xe.
Vì vậy tại những khu nhà trọ của sinh viên, người lao động hay những khu dân cư đông đúc.
Trong các ngõ hẻm đều được lực lượng chức năng rà soát cẩn thận, kiểm tra hành chính.
Để nắm bắt tình hình người dân, nhất là những người ngoại tỉnh cư trú trên địa bàn.
Nguyên nhân chủ yếu của việc
Xảy ra cái tình trạng trộm cắp xe máy là do một bộ phận thanh niên thiếu không có công ăn việc làm.
Và vướng vào tệ nạn xã hội. Thứ hai.
Nguyên nhân thứ hai là do điều kiện cơ sở vật chất còn hạn chế, chưa đáp ứng đủ nhu cầu.
Trông giữ xe của một nhân dân.
Nguyên nhân thứ ba cũng một phần là do lực lượng đấu tranh với loại tội phạm này mỏng.
Trong khi đó địa bàn thì tương đối rộng.
Trong thời gian qua mặc.
Dù các lực lượng chức năng đã kiên quyết đấu tranh triệt phá nhiều đường dây trộm cắp.
Tiêu thụ xe máy.
Song do lực lượng cán bộ bám nắm địa bàn còn mỏng.
Trong khi địa bàn lại rộng, đông dân cư.
Nhiều người dân ngoại tỉnh cư trú không đăng ký tạm trú tạm vắng.
Nên công tác này vẫn còn nhiều khó khăn.
Tuy nhiên cũng phải nói rằng.
Trước hết người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản của mình.
Chú ý tham gia các buổi tuyên truyền để nắm được thủ đoạn của tội phạm.
Tránh để xảy ra trường hợp đáng tiếc.